Vào khoảng 4 giờ sáng ngày 16 tháng 12, căn nhà phố 3 tầng liền kề 60, 62, 64 trên đường Trần Văn Khéo, phường Cái Khế, quận Ninh Kiều, Cần Thơ bất ngờ phát hỏa dữ dội.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Cần Thơ đã huy động lực lượng giải cứu 4 người trong căn nhà xảy ra hỏa hoạn.
Căn nhà liền kề xảy ra hỏa hoạn được chủ nhà sử dụng làm trụ sở công ty và đại lý vé số do ông Ngô Văn Lực, 77 tuổi làm chủ.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Cần Thơ đã huy động 4 xe chuyên dụng, xe thang cùng gần 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường chữa cháy.
Vụ hỏa hoạn đã thiêu dụi toàn bộ diện tích, tài sản có giá trị tầng trệt, căn nhà phố liền kề, ước tính thiệt hại về tài sản khoảng vài trăm triệu đồng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Cần Thơ đã giải cứu thành công các nạn nhân ra ngoài, trong đó ông Lực bị thương nặng được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Sau hơn nửa giờ chữa cháy, ngọn lửa đã được khống chế hoàn toàn. Hiện nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.